Thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ về việc hướng dẫn giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tổ chức Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc năm 2019 tại khu du lịch Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Thời gian qua, tỉnh Hà Nam đã tập trung triển khai nhiều nội dung và các điều kiện tốt nhất để tổ chức thành công Đại lễ Vesak 2024.
Đến nay, các công trình hạ tầng kỹ thuật khu du lịch Tam Trúc phục vụ đại lễ đã cơ bản hoàn thành theo đúng tiến độ.
Đối với các công trình kiến trúc tâm linh của khu du lịch đã cơ bản hoàn thành các hạng mục.
Dự kiến trong tháng 4 năm 2019 sẽ hoàn thiện để phục vụ đại lễ.
Về công tác giải phóng mặt bằng, đã hoàn thành việc giải phóng mặt bằng theo các phương án được duyệt với tổng diện tích trên 1.000 hectare.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019 sẽ diễn ra từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm 2019.
Dự kiến sẽ có 1.500 đại biểu quốc tế đến từ 106 quốc gia và vùng lãnh thổ đến dự đại lễ.
Ngoài phiên khai mạc bế mạc.
Đại lễ sẽ có 5 phiên hội thảo quốc tế, một hội thảo trong nước và các nghi lễ Phật giáo, hoa đăng, triển lãm, các chương trình nghệ thuật tham quan.